Đến các địa chỉ nói trên để nhờ thẩm định. Lý do, theo nhiều nhà sưu tập, có phương pháp thẩm định đã bị giới làm đồ giả qua mặt, có phương pháp hóa học, người sở hữu món đồ không dám kiểm tra vì sợ bị hỏng đồ. Chưa kể, với những đối tượng buôn bán đồ cổ, lợi dụng sự nhập nhèm thật giả với việc khó thẩm định đồ vật, nhập nhèm thông tin góp phần tạo thêm những mảnh đất màu mỡ cho công việc giao dịch đồ giả. Theo một số nhà sưu tập cổ vật khuyến cáo, để tránh việc mua phải đồ cổ giả, người mua cần đến những cửa hàng, hệ thống bán đồ cổ uy tín và không nên mua qua mạng, nên tìm hiểu kỹ và nhìn trực tiếp sản phẩm, đồng thời nên đi cùng những người có kinh nghiệm trong việc sưu tầm đồ cổ. Và nếu mua thì phải đảm bảo có bảo hành từ cửa hàng. Khuyến khích những người tiêu dùng là phải để ý. Có thể là nhiều cái sản phẩm xem trên mạng họ nói như thế, nhưng khi họ chuyển tới nơi thì lại không phải sản phẩm đấy. Lên xem đồ thật, nếu những cái hệ thống mà không phải là hệ thống to. Ví dụ chẳng hạn các bạn muốn xem một cái gì hay muốn mua một cái gì đó thì phải biết rằng cái cửa hàng người ta thế nào, xem trên hệ thống trang người ta thế nào. Đôi khi nhiều khi cái trang người ta chỉ đưa những hình ảnh thôi, nhưng mà cái địa chỉ thật thì người ta không có.
Trên Facebook thì ảo rất nhiều, số lượng ảo tương đối nhiều. Có thể là cái hình ảnh đấy chụp rất đẹp, đưa lên rất đẹp, cái sản phẩm đấy đưa lên rất đẹp, nhưng không phải là sản phẩm thật khi người ta bán.
Chơi cổ vật là một thú chơi tao nhã nhưng có tính rủi ro cao. Tuy nhiên, ngày càng có nhiều người thích sưu tầm những đồ vật có giá trị lịch sử, thẩm mỹ, văn hóa này.
Ngoài niềm đam mê yêu thích thì đây còn là một kênh đầu tư hiệu quả về mặt kinh tế. Tuy nhiên, việc nhập nhèm, khó phân biệt giữa đồ cổ, đồ cũ, đồ giả cổ vẫn thường diễn ra và rất nhiều người đã bị lừa mất tiền.
Chúng tôi hy vọng quý vị và các bạn cần thật tỉnh táo và tìm hiểu kỹ đồ vật trước khi quyết định mua những món đồ vật này.